Đồng thời qua công tác xử lý vi phạm hành chính đã thu giữ nhiều tăng vật, cụ thể gồm 100 dao kiếm, súng tự chế các loại, 1.500 đồ chơi nguy hiểm bị cấm, 4 bộ dụng cụ dùng để sang chiết ga trái phép, 1.600 vỏ bình ga mini và 7,2 kg pháo.
Ngay sau khi hoàn thành xong thủ tục, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vinh đã thành lập hội đồng và tiến hành tiêu hủy số lượng lớn hàng hóa trên theo đúng quy định của pháp luật.